Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đến thăm và tặng quà cho những gia đình bị thiệt hại do mưa lũ, hộ nghèo và các đối tượng chính sách tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc và xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam.
Đoàn công tác Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đến thăm, chia sẻ khó khăn mất mát của người dân bị thiệt hại do mưa lũ gây ra và trao tặng 50 suất quà Tết.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho những gia đình bị thiệt hại do mưa lũ và các đối tượng chính sách tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc và xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn.
Cùng ngày, đoàn công tác Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đến thăm hỏi, chúc Tết và trao tặng 38 suất quà cho các cháu ở Trung tâm Bảo trợ xã hội huyện Đại Lộc và Trung tâm Tư vấn Phục hồi chức năng cụm liên xã Điện Thọ, thị xã Điện Bàn.
Ngoài ra, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã đến thăm và chúc Tết các hộ nghèo, người dân bị thiệt hại do mưa lũ và các đối tượng chính sách ở huyện Nông Sơn và huyện Núi Thành.
Tại đây, lãnh đạo tỉnh đã trao 50 suất quà cho người dân của hai địa phương.